Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Dự buổi họp mặt có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, các đại biểu cùng nhau ôn lại truyền thống lịch sử hào hùng của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng nhấn mạnh.
Nền tảng các hoạt động của mặt trận Tổ quốc là bắt đầu từ cơ sở và khu dân cư.
Vì có gần dân, sát dân mới thấu cảm, giúp đỡ và chia sẻ với người dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố cần tiếp tục là cầu nối giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Huy động các nguồn lực trong nhân dân, kết nối với người tài, người có kinh nghiệm.
Mong muốn đóng góp xây dựng thành phố với tinh thần cầu thị, hướng tới xây dựng thành phố văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng trao kỷ niệm chương đại đoàn kết dân tộc cho 15 cá nhân tiêu biểu.